Ngày 16 tháng 9, cơ quan Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ phát động thi đua cao điểm.
Chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 70 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tiến tới chào mừng Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 trong Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phát biểu tại lễ phát động, Đại tá Đào Xuân Ánh, chủ nhiệm chính trị Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ đoàn kết nhất trí, quyết tâm trên dưới một lòng, nêu cao tinh thần tự lực tự cường, năng động sáng tạo.
Thực hiện có hiệu quả các nội dung, chỉ tiêu của đợt thi đua cao điểm đề ra, lập thành tích cao nhất chào mừng kỷ niệm 30 năm.
Ngày hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019 và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019.
Tiến tới chào mừng Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025. Theo đó, 100% cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Luôn nêu cao ý chí quyết tâm, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.